Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 16 tháng 4, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Ninh Bình đã đi thăm, tặng quà các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Ninh Bình bày tỏ sự trân trọng biết ơn đối với những cống hiến hy sinh to lớn của các chiến sĩ Điện Biên Phủ trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, góp phần cùng cả nước làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đồng thời chúc các chiến sĩ Điện Biên có nhiều sức khỏe, cùng gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ, chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.
Tỉnh Ninh Bình cũng đề nghị cấp ủy chính quyền, các đoàn thể tại địa phương tiếp tục quan tâm động viên, bảo đảm các điều kiện tốt nhất để chăm lo hỗ trợ cho những người có công với cách mạng nói chung, các gia đình chiến sĩ Điện Biên nói riêng, qua đó thực hiện tốt chính sách đền ơn đáp nghĩa, an sinh xã hội trên địa bàn.
Chiều ngày 16 tháng 4, Ban Thanh niên Công an Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị báo cáo chuyên đề vai trò của lực lượng Công an Nhân dân trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 1954, thực dân Pháp ra sức phát động các cụm phỉ công khai nổi dậy, chống phá từ biên giới Việt Trung, Việt Lào với âm mưu gây rối an ninh trật tự, chặn đường vận chuyển của ta đến mặt trận Điện Biên Phủ.
Bộ Công an xác định rõ công tác bảo vệ chiến dịch Điện Biên Phủ là nhiệm vụ trọng tâm của lực.
Từ kinh nghiệm trong công tác bảo vệ chiến dịch Hòa Bình, chiến dịch Tây Bắc, Bộ Công an đã chủ động sớm thành lập Ban Công an Tiền phương.
Với việc kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang, lực lượng công an đã tiêu diệt, bắt sống và vận động ra hàng hơn 4.700 tên phỉ, phá tan âm mưu của thực dân Pháp, qua đó góp phần cùng với toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.